Hiện nay bệnh lý ngày càng phức tạp, dẫn đến việc điều trị tốn kém, khả năng chi trả trực tiếp của người bệnh là vấn đề lớn.
Vì thế, việc hợp tác bảo hiểm, bảo lãnh viện phí giữa bệnh viện và các đơn vị bảo hiểm sẽ giảm tải gánh nặng cho bệnh nhân.
Giúp cho người bệnh được hưởng chất lượng điều trị cao.
Đó cũng là mục tiêu của lễ ký kết hợp tác bảo lãnh viện phí giữa Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Với các đơn vị bảo hiểm bảo lãnh viện phí diễn ra vào ngày hôm nay, mùng 3 tháng
Là cơ sở điều trị ngoại khoa hạng đặc biệt, mỗi năm Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức phẫu thuật trên 70.000 ca.
Chủ yếu là những ca bệnh nặng phức tạp.
Việc triển khai bảo hiểm bảo lãnh viện phí tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Sẽ giúp người bệnh được lựa chọn những dịch vụ y tế và chăm sóc sức khỏe hàng đầu Việt Nam.
Bệnh viện sẽ tổ chức quy trình tiếp nhận bảo lãnh, thanh toán nhanh gọn, thuận tiện.
Vừa giảm tải thời gian chờ đợi, vừa nâng cao bảo mật thông tin và tránh thất lạc hồ sơ.
Việc hợp tác này cũng góp phần tránh tình trạng các công ty bảo hiểm phải gửi bệnh nhân ra nước ngoài điều trị.
Chi phí lại tốn kém, trong khi có thể điều trị trong nước vẫn được hưởng chất lượng điều trị cao, chi phí hợp lý.